Thưa quý vị và các đồng chí, cứ mỗi độ tháng năm về, cả dân tộc ta lại dâng trào cảm xúc nhớ về Bác.
Vị lãnh tụ vĩ đại vô cùng kính yêu của Đảng, Nhà nước và nhân dân ta.
Nhân dịp kỷ niệm 133 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm
Và 76 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh về ATK Định Hóa, một chương trình nghệ thuật đặc biệt mang tên.
Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh được Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức tại ATK Định Hóa, Thái Nguyên.
Và truyền hình trực tiếp trên sóng ANTV và các hạ tầng mạng xã hội cũng như app ANTV Go.
Ngay sau đây, xin mời quý vị khán giả cùng đến với hình ảnh công tác chuẩn bị cho chương trình nghệ thuật đặc biệt này.
Khu di tích quốc gia đặc biệt ATK Định Hóa, tỉnh Thái Nguyên là nơi ở, làm việc và hoạt động.
của chủ tịch hồ chí minh
chủ tịch hồ chí minh trung ương đảng chính phủ trong thời kỳ kháng chiến chống thực dân pháp một nghìn chín trăm bốn mươi sáu một nghìn chín trăm năm mươi bốn
Đây cũng là nơi được lựa chọn tổ chức chương trình nghệ thuật đặc biệt Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Để đảm bảo chương trình được tổ chức thành công, đoàn công tác của Cục Truyền thông và Nhà hát Tuổi Trẻ.
Đã có chuyến khảo sát và làm việc thực tế tại nơi tổ chức chương trình.
Tất cả các yêu cầu đặt ra và những phương án tổ chức.
Đã được tính toán một cách cẩn trọng, tỉ mỉ, đáp ứng cao nhất yêu cầu nghệ thuật của chương trình.
Khi được tham dự chương trình thì cháu rất vui, tự hào và hạnh phúc ạ.
Và bọn cháu sẽ hát những bài là Ai yêu Bác Hồ Chí Minh, Hơn thiếu niên nhi đồng.
và bác hồ chí minh hơn thiếu nhiên nhi đồng
Người cho em tất cả cùng các bạn thiếu nhi ở Thái Nguyên ạ.
Chúng cháu sẽ cố gắng tập luyện để có thể là có một buổi biểu diễn thành công ạ.
Hóa thang thành một hình tượng lãnh tụ cũng không đơn giản.
Từ giọng nói, thế rồi từ hình thể.
Thế trong cái lớp của cái chương trình này là Bác Hồ về chiến khu.
Gồm có những cán bộ.
Rất là cán bộ Trung ương Đảng từ những ngày đầu.
Thế thì cái thời đó có một muôn vàn khó khăn.
Làm sao để khắc họa được trong một cái thời gian nó rất ít như vậy.
Mà là toát lên được cái tinh thần.
Tinh thần của những bộ não gọi đầu ngành của Đảng Cộng sản.
Thì đó là một cái thách thức không hề nhỏ.
Thế thì hy vọng là chắc chắn mới bằng cái tập luyện.
Cũng như là bằng cái gọi là cái phương.
Thức nghệ thuật.
Có thể sẽ truyền tải được cái thông điệp đó đến với khán giả.
Nhớ mãi ơn người Hồ Chí Minh.
Chương trình nghệ thuật đặc biệt sẽ được tường thuật trực tiếp từ ATK Định Hóa Thái Nguyên.
Vào đúng dịp kỷ niệm sinh nhật Bác.
Mời quý vị khán giả.